Tỉnh ủy Quảng Nam đã tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đã dự và trao quyết định của Bộ Chính trị chuẩn y đồng chí Phan Việt Cường.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 tỉnh Quảng Nam.
Giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Quảng Nam nhiệm kỳ 2015-2020, thay đồng chí Nguyễn Ngọc Quang nghỉ hưu theo chế độ. Phát biểu tại hội nghị, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đồng chí Phạm Minh Chính ghi nhận và đánh giá cao sự nỗ lực của đồng chí Phan Việt Cường trong quá trình công tác ở địa phương.
Đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh, dù ở cương vị công tác nào, đồng chí Phan Việt Cường cũng đều phấn đấu nỗ lực hết mình, vượt qua mọi khó khăn, thử thách để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao. Đồng chí Phan Việt Cường luôn thể hiện là người có ý chí, bản lĩnh, nghị lực, không chùn bước trước khó khăn thử thách, là cán bộ có phẩm chất đạo đức trong sáng, khiêm nhường, giản dị, luôn gần gũi với nhân dân. Đồng chí là một đảng viên mẫu mực, là hạt nhân đóng vai trò trung tâm đoàn kết trong các cơ quan mình từng công tác. Đồng chí Phạm Minh Chính tin tưởng rằng trên cương vị mới, đồng chí Phan Việt Cường sẽ tiếp tục kế thừa những thành quả, kinh nghiệm của các lớp đàn anh đi trước và với năng lực, trí tuệ và bản lĩnh chính trị vững vàng của mình sẽ sớm nắm bắt nhiệm vụ công tác mới, cùng với tập thể Thường trực Tỉnh ủy, Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ban Chấp hành Đảng bộ.
Đoàn kết cùng toàn thể quân và dân trong tỉnh phấn đấu hoàn thành xuất sắc nghị quyết Đại bộ Đảng bộ tỉnh Quảng Nam lần thứ 21.
Góp phần vào thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.